Liên quan đến những sai phạm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa.
Ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Khánh Hòa vừa có quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy bộ phận CDC Khánh Hòa.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Lương Thị Trong, Phó trưởng khoa Dược Vật tư Y tế và bà Mai Thị Minh Truyền.
Phó trưởng phòng tài chính kế toán, kế toán trưởng.
Kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Tôn Thất Toàn, phó giám đốc.
Và bà Trương Thị Lan Anh, trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng.
Bốn cán bộ kể trên bị kỷ luật do liên quan đến sai phạm của lãnh đạo CDC Khánh Hòa.
Trong việc mua sắm thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang vừa có quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh khám xét chỗ ở, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một nhân viên.
Của công ty cổ phần công nghệ cao EUFA, thôn Hậu, xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Biên, trú tại xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Trước đó từ tháng 2 năm 2022, Biên là nhân viên của công ty cổ phần công nghệ cao EUFA.
Đến ngày 17 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Văn Sĩ, giám đốc công ty cổ phần công nghệ cao EUFA và Ong Thị Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và đầu tư Nam Phong.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Mặt hàng các đối tượng sản xuất tung ra thị trường gồm các loại phổ biến với các tên gọi.
Như glucosamine, collagen, canxi, làm giả nhãn mác của các công ty có uy tín trên thị trường.
Được nhập khẩu từ Mỹ về Việt Nam.
Đội đặc nhiệm hình sự phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn.
Vừa điều tra và bắt giữ được một trong hai đối tượng gây ra vụ cướp tài sản của lái xe taxi vào đêm ngày 18 tháng 7 vừa qua.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Phúc quê tỉnh Bến Tre là nghi can gây ra vụ cướp tài sản của tài xế taxi.
Trước đó, một tài xế taxi của hãng Vinasun tới công an xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn trình báo.
Bị hai đối tượng giả làm khách đi taxi khi đến.
Công Bình thì một đối tượng bất ngờ dùng dao kề vào cổ để uy hiếp khống chế, sau đó lấy đi hai điện thoại rồi tẩu thoát.
Sau 10 ngày vào cuộc điều tra, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Phúc.
Đối tượng còn lại được phát hiện đã chết đuối sau khi nhảy xuống sông ở cầu lớn để tẩu thoát.
Một tụ điểm tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Tại ngôi nhà không số thuộc ấp Bình Tạo, xã Trung An, lực lượng làm nhiệm vụ bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang đá gà qua mạng internet, tạm giữ một máy tính xách tay, 3 TV, hai thiết bị phát sóng wifi.
Một thiết bị lưu trữ dữ liệu camera, 5 điện thoại di động, 3 xe mô tô và gần 43 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng Lê Văn Lý trú tại thành phố Mỹ Tho khai nhận thuê nhà để tổ chức đánh bạc.
Thu lợi bất chính hơn 2 triệu đồng một ngày.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa kiểm tra và phát hiện một xe tải chở nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Di chuyển từ Bắc vào Nam tiêu thụ.
Lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Ngọc Nghĩa trú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Thì phát hiện bên trong thùng xe có chứa số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài.
Gồm gần 2 sản phẩm là thực phẩm chức năng, máy móc, máy tập thể dục.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hai đối tượng cùng ngụ tại xã Vĩnh Bình.
Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 25 tháng 7, Bùi Quốc Thới rủ Lê Vũ Bằng đi mua ma túy về để sử dụng.
Cả hai điều khiển xe máy từ huyện Hòa Bình lên thành phố Bạc Liêu tìm mua ma túy.
Trên đường đi về, Thới và Bằng bị tổ công tác của công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là một gói ni lông ma túy.
Qua giám định, các số ma túy này là metafetamin.
Công an tp Bạc Liêu đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng này theo pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Viết Vũ, 30 tuổi.
Trú trên địa bàn của tỉnh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đinh Viết Vũ là đối tượng nghề nghiệp không ổn định, lại nợ tiền bên ngoài xã hội.
Vì vậy, để có tiền tiêu xài và trả nợ, chiều tối ngày 27 tháng 7.
Vũ điều khiển xe máy rảo quanh địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Để tìm kiếm người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản ra tay cướp giật.
Khi đi đến địa bàn khu phố 6 phường Long Bình, Vũ phát hiện chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi.
Quê thành phố Cần Thơ đang ngồi trên xe máy, trên tay cầm chiếc điện thoại di động.
Nên Vũ điều khiển xe áp sát giật chiếc điện thoại của chị Nhi rồi tẩu thoát.
Bị cướp giật tài sản, chị Nhi đã truy hô và người dân xung quanh đã truy bắt Vũ giao công an cùng tăng vật xử lý.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Chí, chú tỉnh Bạc Liêu, là đối tượng bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản sau 16 năm lẩn trốn.
Theo thông tin của cơ quan công an, vào khoảng từ năm 2003 cho đến tháng 5 năm 2005.
Đối tượng Nguyễn Văn Trí đã lợi dụng danh nghĩa là chủ trại mộc đóng xuồng ghe để hỏi mượn vay tiền của nhiều người.
Và vay quỹ tín dụng nhân dân Châu Hưng với tổng số tiền hơn 230 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 23 tháng 8 năm 2006, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Trí về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bắt được đối tượng Nguyễn Minh Trí.
Tại xã Bình Tân, huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang sau 16 năm lẩn trốn.
Trong những năm gần đây, tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Vẫn có những diễn biến khá phức tạp, xâm hại đến những quyền cơ bản nhất của con người.
Có tác động trở ngại đến nhiều mặt của đời sống xã hội và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việt Nam đã và đang đẩy mạnh thực hiện các biện pháp phòng chống buôn người với sự tập trung và quyết tâm cao nhất.
Của tất cả các bộ ngành, cơ quan chức năng và các cấp chính quyền địa phương.
Ngày 18 tháng 7 vừa qua, bốn cơ quan gồm Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp trong công tác tiếp nhận.
Bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Quy chế là cơ sở để phối hợp toàn diện hơn, thường xuyên hơn và hiệu quả hơn trong công tác này.
Đây là một trong rất nhiều hoạt động thể hiện Việt Nam luôn coi trọng công tác phòng chống mua bán người.
Là một nhiệm vụ trọng tâm và được triển khai quyết liệt.
IOM Việt Nam đánh giá cao những nỗ lực.
Trong phòng chống mua bán người của chính phủ Việt Nam trong thời gian qua.
việc tiếp tục xây dựng và thực hiện chương trình phòng chống mua bán người quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Và tầm nhìn đến năm 2030, việc thảo luận để sửa luật mua bán người là những minh chứng rõ ràng nhất.
Chính phủ thực hiện nhiều chương trình và hoạt động ở tất cả các cấp.
Từ quốc gia và cấp địa phương để tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Trên phương diện công nghệ, Việt Nam cũng đã bước đầu chú trọng đến việc điều tra tội phạm mua bán người.
Có sự can thiệp của công nghệ.
Đặc biệt là thông qua việc thu thập chứng cứ điện tử.
Tại các diễn đàn quốc tế, Việt Nam tích cực tham gia trao đổi kinh nghiệm.
Về chủ trương, biện pháp đấu tranh và thành tiệu của mình trong phòng chống mua bán người.
Theo đó, có nhiều mô hình mới hỗ trợ người di cư trở về Việt Nam.
Được học tập từ kinh nghiệm của quốc tế.
Nhưng được nội địa hóa phù hợp với tình hình thực tế tại Việt Nam.
Chúng tôi cũng có những cái hoạt động phối hợp với các tổ chức quốc tế để mà có các mô hình mới.
Ví dụ như hiện nay là đang có 5 cái mô hình.
Hỗ trợ một điểm dừng cho những người di cư trở về và gia đình của họ.
Chúng tôi hay gọi tắt là mô hình trung tâm Ô sô một điểm dừng.
Thì nó là những cái mô hình mà từ các kinh nghiệm quốc tế.
Nhưng mà đã được nội địa hóa phù hợp với lại cái tình hình thực tế của Việt Nam.
Để sau đó tiếp tục nhân rộng trong thời gian tới.
Tội phạm mua bán người hiện nay núp bóng trá hình rất tinh vi và đa dạng.
Hình thành các đường dây tội phạm liên tỉnh, xuyên quốc gia, quốc tế.
Nạn nhân chủ yếu bị bán sang các nước có chung đường biên giới đất liền với Việt Nam.
Số còn lại sang một số nước khác bằng đường bộ, đường không và đường biển.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng của Việt Nam và các nước.
Nhất là các nước láng giềng, thường xuyên phối hợp trao đổi thông tin.
Tổ chức các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Tội phạm mua bán người nó liên quan quốc tế, và khi mở cao điểm thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch và đã tiến hành chỉ đạo cũng như phối hợp với các cái đơn vị, các địa phương có liên quan, có chung đường biên giới với Trung Bộ để trao đổi với nước bạn. Đấy, để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên, cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm, cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan để cùng.

Tội phạm mua bán người được dự báo vẫn có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Do vậy trong thời gian tới, lực lượng công an, biên phòng của các tỉnh có biên giới đất liền.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng phía Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Duy trì giao ban thường xuyên, thiết lập đường dây nóng, chủ động trao đổi thông tin.
Phối hợp điều tra, truy bắt đối tượng phạm tội mua bán người và giải cứu, tiếp nhận, hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Liên quan đến những sai phạm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC.
Tỉnh Khánh Hòa và ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa vừa có quyết định.
Thi hành kỷ luật đối với Đảng ủy bộ phận CDC Khánh Hòa.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Lương Thị Trong, Phó trưởng khoa Dược Vật tư Y tế và bà Mai Thị Minh Truyền.
Phó trưởng phòng hành chính kế toán, kế toán trưởng.
Kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Tôn Thất Toàn, phó giám đốc.
Và bà Trương Thị Lan Anh, trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Bốn cán bộ kể trên bị kỷ luật do liên quan đến sai phạm của lãnh đạo CDC Khánh Hòa.
Trong việc mua sắm thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn một số tỉnh, thành phố, tỷ lệ người dân mắc cúm A.
Có xu hướng gia tăng, nhiều người mắc bệnh cùng với tâm lý lo lắng muốn uống thuốc cho yên tâm.
Hoặc là mua để tích trữ đã khiến cho thị trường thuốc này khan hiếm. Một.
Tình hình đã tự ý tăng giá thuốc.
Trong khi đó thì các bác sĩ cảnh báo là việc tự ý sử dụng Tamiflu có thể gây ảnh hưởng lớn tới sức khỏe.
Trên trang web tra cứu giá thuốc của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế, Tamiflu viên nang cứng hộp một vỉ gồm 10 viên.
Được công bố với mức giá chưa đến 45.000 đồng một viên, tương đương khoảng 450.000 đồng trên một hộp.
Thế nhưng, tại một số nhà thuốc, một hộp Tamiflu đang được bán với giá 600.000 đến 650.000 đồng.